Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị hôm nay cho biết lực lượng của đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ hai vụ vận chuyển pháo lậu qua biên giới với tổng trọng lượng gần 400 kg pháo.
Theo đó, qua tuần tra tại khu vực sông Sepol và đường mòn thuộc địa bàn xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện ông Nguyễn Quang, 72 tuổi, cùng vợ là bà Trương Thị Miến, 62 tuổi.
Trú tại khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, Hướng Hóa, và Nguyễn Ngọc Cường, 25 tuổi, trú tại thôn Nam Xuân Đức, xã Tân Thành, Hướng Hóa, vận chuyển pháo với số lượng lớn.
Qua kiểm tra, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị thu giữ 235 hộp pháo lậu, loại 36 ống một hộp, tổng trọng lượng gần 282 kg.
Các đối tượng khai nhận dùng thuyền máy vận chuyển pháo từ Lào qua sông Sepol đưa vào Việt Nam tiêu thụ.
Trước đó, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện một nam thanh niên chở 4 bao màu đen, bên trong các bao chứa 80 hộp pháo, tổng trọng lượng 101 kg.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.